Trong chiều nay tại thủ đô Bangkok, Thái Lan, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hội kiến với Chủ tịch Hạ viện Maroc Habib El Maki.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng gặp lại Chủ tịch Hạ viện Maroc và cho biết cá nhân Chủ tịch Quốc hội cũng như đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Vẫn lưu giữ những ấn tượng tốt đẹp trong chuyến thăm Vương quốc Maroc vào tháng 3 vừa qua.
Đặc biệt là sự đón tiếp trọng thị và thân tình của Chủ tịch Hạ viện Habib El Malki tại ba thành phố của Maroc.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao Hạ viện Maroc đã cử đoàn cấp cao sang tham dự ipa 40 lần này tại Thái Lan.
Trân trọng mời Chủ tịch Hạ viện Maroc và đoàn đại biểu cấp cao của Hạ viện đến tham dự IPA 41 mà Việt Nam giữ vai trò chủ tịch.
Dự kiến diễn ra tại thành phố Hạ Long vào năm 2025.
Chủ tịch Hạ viện Maroc bày tỏ sự ngưỡng mộ đối với văn hóa lịch sử của Việt Nam.
Ông khẳng định Maroc cũng có truyền thống coi trọng tình cảm, tình hữu nghị.
Đồng thời thông báo sẽ dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Hạ viện Maroc tham dự Đại hội đồng IPA lần thứ 41 tại Việt Nam.
Nhân dịp này, ông Habib El Malki mong muốn Quốc hội Việt Nam hỗ trợ Maroc trong quá trình trở thành quan sát viên ipa.
Cũng như chính phủ Việt Nam đã hỗ trợ chính phủ Maroc trong các lĩnh vực nghiên cứu chuyên ngành về ASEAN.